Nhằm bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của 646 hộ dân ở vùng có nguy cơ sạt lở nguy hiểm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ 1.400 tỷ đồng.
Để di rời dân cư vùng thiên tai giai đoạn 2016-2020 và lộ trình tới năm 2025.
Trước mắt, tỉnh Cà Mau kiến nghị hỗ trợ 140 tỷ đồng để di rời 646 hộ dân đang sinh sống.
Ở vùng thiên tai như ven sông, ven biển, vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Vào khu vực tái định cư bảo đảm an toàn gắn với việc bố trí sản xuất.
Trong đó bao gồm dự án bố trí dân cư cho 52 hộ dân vùng thiên tai khóm 1 và 2.
Thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn có tổng mức đầu tư 32 tỷ đồng.
Dự án bố trí dân cư cho 270 hộ dân vùng thiên tai ấp Rạch Tàu Đông.
Xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển có tổng mức đầu tư 58 tỷ đồng.
Dự án bố trí ổn định dân cư cho 108 hộ dân vùng thiên tai ấp Nhà Luận.
Xã Tam Giang, huyện Nam Căn, tổng mức đầu tư 18 tỷ đồng.
Và dự án đầu tư xây dựng khu tái định cư cho 216 hộ dân.
Ở khu vực chợ Tân Tiến, huyện Đầm Dơi, tổng mức đầu tư 32 tỷ đồng.